Theo thống kê, từ đầu mùa khô đến nay trên địa bàn tỉnh Kiên Giang đã xảy ra 14 vụ cháy rừng.
Với diện tích cháy rừng là hơn 19 hectare, hiện nhiều khu rừng đang ở mức cảnh báo cháy cấp cực kỳ nguy hiểm.
Mấy ngày qua, do thời tiết khô hanh nên trên địa bàn tỉnh Kiên Giang liên tục xảy ra những vụ cháy rừng.
May mắn là những vụ cháy nói trên đều được dập tắt kịp thời, không gây thiệt hại lớn.
Được biết, ngoài lý do thời tiết nắng nóng kéo dài, một nguyên nhân gây ra cháy rừng là do người dân đốt đồng.
Khiến tàn tro bay sang các khu vực dễ cháy.
Hiện tại, các đơn vị quản lý rừng đã triển khai công tác phòng cháy chữa cháy rừng thống nhất.
Hiệu quả với phương châm 4 tại chỗ, phòng là chính, chữa cháy kịp thời.
Chủ động phát hiện, kịp thời ngăn chặn và xử lý các vụ cháy rừng.
Quy động lực lượng triển khai phương án chữa cháy an toàn, hiệu quả.
Hạn chế đến mức thấp nhất số vụ và diện tích thiệt hại do cháy rừng gây ra.
Đồng thời, tổ chức tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, tập trung tại các vùng trọng điểm.
Dễ xảy ra cháy, ngăn chặn hành vi xâm phạm vào rừng trái phép và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.